Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, Tạ Việt Hùng, cán bộ công tác tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả.
Theo thủ tục hành chính thuộc Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng tháng 8 năm 2021, một người dân ở thành phố Hà Nội có nhu cầu mua lại thửa đất.
Tại tổ 4, thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh với giá 200 triệu đồng.
Người mua đã nhờ Hùng làm các giấy tờ thủ tục chuyển nhượng thửa đất nói trên.
Sau khi kiểm tra, Hùng phát hiện có sự sai lệch về thông tin trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chính vì vậy, Hùng đã thực hiện các hành vi nhằm giả mạo chữ ký, chữ viết, hồ sơ các bộ phận liên quan.
Để hoàn tất các thủ tục mua bán đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục hoàn tất các thủ tục hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Công an thành phố Biên Hòa đang tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Ngọc Hưng, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà ở phường Tân Biên.
Thu giữ 7 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng gần 60 g.
Qua đấu tranh, Hưng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy bị thu giữ là Hưng mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Với giá 10 triệu đồng để về sử dụng và bán cho người nghiện.
Ở những địa bàn du lịch trọng điểm như tỉnh Khánh Hòa, nguy cơ phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy luôn rất cao.
Chủ động phân tích, đánh giá tình hình, trong thời gian qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã tập trung.
Triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, quyết liệt đấu tranh đi đôi với phòng ngừa.
Góp phần ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Đây là số tăng vật ma túy các loại.
Mà phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Khánh Hòa thu giữ qua điều tra bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy vào giữa tháng 7 vừa qua.
Đối tượng bị bắt giữ là Đặng Thị Mỹ Huệ khai nhận toàn bộ số ma túy trên được Huệ mua ở một địa phương khác.
Về bán lại cho các đối tượng sử dụng.
Khám xét căn hộ của đối tượng thuê ở thành phố Nha Trang và căn hộ nơi cư trú ở huyện Vạn Ninh.
Cơ quan công an đã thu giữ tổng số hơn 1,3 kg ma túy các loại. Phương thức thủ đoạn của tội phạm và tệ nạn ma túy ở đây thì nó tập trung ở cái vấn đề là.
Về cái phương thức cất giấu thì ma túy được ngụy trang ở trong các cái vật phẩm hoặc nhiều nhất cũng là mỹ phẩm.
Được vận chuyển từ các địa phương ngoài tỉnh đưa về tỉnh Khánh Hòa để tiêu thụ.
Thông qua các dịch vụ vận chuyển, cá biệt có một số trường hợp cũng sử dụng cả hung khí nóng.
Những tháng vừa qua thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy tỉnh Khánh Hòa.
Cũng đã phát hiện thu giữ 4 khẩu súng và hơn 10 viên đạn liên quan đến các đối tượng.
Trong vấn đề là hoạt động phạm tội ma túy.
Theo đánh giá của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Số lượng tang vật thu giữ qua các vụ án về ma túy ngày càng tăng.
Tính chất hoạt động của tội phạm ma túy ngày càng tinh vi và có cấu kết chặt chẽ.
Thủ đoạn hoạt động ngày càng manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật.
Bên cạnh đó, ở những địa bàn du lịch, các loại hình kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự phát triển rất mạnh, thu hút rất đông du khách.
Và kéo theo đó là nguy cơ thường trực về sự phát sinh của tệ nạn cũng như tội phạm ma túy.
Những điều này đặt ra rất nhiều thách thức cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong công tác đấu tranh.
Cơ cấu độ tuổi các đối tượng phạm tội nó rơi vào độ tuổi và tập trung từ khoảng từ 18 đến dưới 30.
Có thể cơ cấu của đối tượng là tập trung vào đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên. Thì.
Vấn đề này nó ảnh hưởng nhiều, cũng ảnh hưởng nhiều đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Trong đó là xác định cái độ tuổi mà đối tượng phạm tội để thực hiện các giải pháp phòng ngừa.
Trong đó chú trọng nhiều nhất vẫn là giải pháp về công tác tuyên truyền, tập trung vào cái đối tượng này.
Ngoài ra, công tác tuyên truyền ở đây còn hướng tới các đối tượng là quản lý.
Hoặc là chủ các nhà hàng dịch vụ kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự. Để.
Các đối tượng này phải tập trung vào làm rõ cái vai trò trách nhiệm của họ.
Và phối hợp với lực lượng chức năng trong vấn đề là phòng chống.
Và kiểm soát các hoạt động liên quan đến cái vi phạm pháp luật về ma túy tại cái cơ sở của mình.
Cùng với việc đấu tranh mạnh tội phạm ma túy.
Việc sử dụng đồng bộ quyết liệt các giải pháp phòng ngừa, quản lý chặt số người nghiện.
Cũng là giải pháp hữu hiệu nhằm ngăn chặn nguồn cung trên mặt trận cam go này.
Trong 6 tháng đầu năm, toàn tỉnh đã giảm hơn 1.000 đối tượng so với trước.
Thời gian tới, Công an Khánh Hòa tiếp tục phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào công tác đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy.
Sáng ngày 4 tháng 8, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng các đơn vị chức năng và công an thành phố Châu Đốc.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1982.
trú tại thành phố Châu Đốc về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin.
Tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một laptop.
Hơn 300 trang tài liệu và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo.
Để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động thuyết phục nhiều lần.
Nhưng Nam không từ bỏ mà lại chống phá ngày càng quyết liệt.
Năm 2021, sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương.
Nam không chịu cải tạo mà tiếp tục lợi dụng không gian mạng.
Tạo nhiều tài khoản mạng xã hội để đăng tải phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip.
Thậm chí phát sóng trực tuyến để tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương.
Gây chia rẽ phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc, tôn giáo, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu, Thạch Kim Sơn đã dùng dao đâm bạn nhậu bị thương.
Ngày 3 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Thạch Kim Sơn trú tại tỉnh Trà Vinh.
Theo cáo trạng, ngày 29 tháng 9 năm 2021, trong lúc ngồi nhậu tại nhà trọ.
Giữa Sơn và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát, nhưng được mọi người can ngăn nên Sơn bỏ về phòng.
Do vẫn bực tức, ngày hôm sau, Sơn thấy nạn nhân đang nằm ngủ thì đã dùng dao đâm vào ngực.
Làm nạn nhân bị thương tích 27.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Sơn mức án 8 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ xe của đơn vị công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải.
Đơn vị khai thác tuyến xe khách Thái Bình Quảng Ninh và ngược lại.
Bị nhóm người chèn ép hành hung lái xe, ném chất bẩn lên xe.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt ba người liên quan.
Cụ thể, ngày 19 tháng 7, camera hành trình trên xe ghi lại tài xế, nhân viên của công ty Thiên Hoàng Hải.
Trong lúc chở khách từ Quảng Ninh về Thái Bình.
Khi đến khu vực chân cầu Bãi Cháy, thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh.
Thì bị một nhóm người trên chiếc xe chạy song song lao xuống giật cửa rồi hành hung.
Ngày 20 và ngày 21 tháng 7, xe chở khách của doanh nghiệp đang hoạt động thì bị ném chất bẩn.
Bị xe khác lạng lách đánh võng trước mặt, cản trở việc lưu thông.
Nhiều lái xe vì sợ hãi nên đã xin nghỉ việc, không dám làm đơn tố cáo.
Sau khi nhận được phản ánh thì lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an xác minh.
Làm rõ tình trạng chèn ép gây mất an ninh trật tự.
Đối tượng trong đường dây chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao.
Vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an huyện Đan Phượng đấu tranh bắt giữ.
Điều đáng nói là cả 8 đối tượng không một ai có bằng cấp về công nghệ thông tin.
Nhưng đã cùng nhau xây dựng kịch bản, lên kế hoạch lừa đảo nhiều bị hại tại nhiều tỉnh thành thông qua mạng xã hội. Đều là lao động tự do, 8 đối tượng này đã.
Qua mạng, cầm đầu là đối tượng Lê Hùng Công sinh năm 1988, trú tại Đan Phượng, Hà Nội và Ngô Thị Thu Hiền sinh năm 2000, trú tại thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Thuê một căn chung cư tại đô thị Tân Tê Đô, các đối tượng sử dụng 8 bộ máy tính kết nối internet đăng nhập vào các tài khoản Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại bằng hình thức tặng quà là điện thoại iPhone 14.
Khách hàng muốn nhận quà thì chuyển khoản cho các đối tượng với số tiền từ 200 đến 6 triệu đồng trên người. Lang thang trên Facebook thì thấy mọi người lừa đảo được thì em nghĩ mình cũng sẽ lừa đảo được, nên là em nghiên cứu.
Các đối tượng trên, Công an huyện Đan Phượng, Hà Nội cũng thông báo cho ai là bị hại của hình thức lừa đảo nêu trên.
Thì nhanh chóng liên hệ đến cơ quan công an để cung cấp thông tin, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, Ngô Thị Thu Thủy, tên gọi khác là Bé Thủy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố và bắt tạm giam.
Thủy bị bắt vì có liên quan đến vụ vận chuyển trái phép chất ma túy do Nguyễn Huy Hoàng thực hiện.
Và bị công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang vào sáng ngày 29 tháng 7.
Tăng vật thu giữ khoảng 350 g heroin, Thủy đã chỉ đạo Hoàng đi mua ma túy về Cà Mau bán lại cho các con nghiện khác.
Hiện Thủy đang chịu hai bản án tội chống người thi hành công vụ và mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt là 8 năm 3 tháng tù giam nhưng tạm hoãn chấp hành án lý do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nhưng lại tiếp tục tái phạm hành vi.
Đối tượng Viên Đình Mạnh trú tại xã.
Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam về hành vi mua bán người.
Khoảng đầu năm 2019, Mạnh quen biết với một người đàn ông tên là Đốc.
Vì hám lợi nên Mạnh đã rụ rỗ lôi kéo 6 nạn nhân đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh cho đốc.
Và được Đốc đưa trước số tiền 50 triệu đồng.
Sau đó Đốc đưa 6 nạn nhân sang Campuchia bán vào các công ty.
Đến giữa tháng 7 năm 2022, hai nạn nhân muốn về lại Việt Nam.
Thì Đốc yêu cầu phải nộp 180 triệu đồng.
Đầu tháng 8 năm 2022, khi người thân chuyển đủ số tiền trên.
Thì hai nạn nhân được thả về lại Việt Nam.
Xe đầu kéo biển số của tỉnh Khánh Hòa đến đậu trước cây xăng ở Đồng Nai.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vụ việc xảy ra vào lúc 18 h 30 phút ngày 3 tháng 8.
Thông tin ban đầu, xe đầu kéo đến đậu trước cây xăng Ông Đồn 1.
Xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc của tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa xuất phát từ phía đầu xe nhanh chóng lan ra.
Bao trùm toàn bộ xe.
Phát hiện sự việc, nhân viên cây xăng đã cùng người dân.
Đem gần 20 bình chữa cháy xách tay và vòi nước tới dập lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Dập tắt đám cháy và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hậu quả phần đầu xe cháy rụi hoàn toàn, hư hỏng nặng.
May mắn không thiệt hại về người.